tổng thống mỹ đánh giá tích cực về chuyến công du châu á

Được thiết kế dạng chữ N với tổng mức đầu tư là 504 tỷ đồng, giải quyết tình trạng ùn tắc giao thông cho khu vực sân bay Tân Sơn Nhất. Trong phần tin quốc tế, Tổng thống Mỹ đánh giá tích cực về chuyến công du châu Á. EU cam kết đón tiếp 34.400 người tị nạn từ châu Phi và Trung Đông. Thưa quý vị, trong bài phát biểu trên truyền hình ngay sau khi trở về Mỹ từ chuyến công du châu Á,
Tổng thống Mỹ Donald Trump khẳng định ông đã có một chuyến đi thành công rực rỡ.
Tổng thống Trump cũng thông báo về một số kết quả đạt được trong chuyến đi này.
Tổng thống Donald Trump khẳng định chuyến công du tới năm nước châu Á gồm Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc, Việt Nam và Philippines.
Đã tiếp tục khẳng định vị thế của Washington tại khu vực, đồng thời gọi đây là một chuyến công du lịch sử.
Đề cập tới hội nghị cấp cao APEC và hội nghị cấp cao ASEAN, Tổng thống Trump cho biết.
Tại những diễn đàn này, ông đã đưa ra quan điểm rõ ràng liên quan đến vấn đề biển đảo và an ninh khu vực.
Cũng như những định hướng đối ngoại của Mỹ hướng tới hòa bình, an ninh và thịnh vượng chung.
Của thế giới. Tổng thống Trump khẳng định ông sẽ giải quyết sớm nhất có thể vấn đề thâm hụt thương mại.
Giữa Mỹ và các đối tác châu Á hiện ở mức khoảng 800 tỷ đô la mỗi năm.
Tuy nhiên, ông không nêu các kế hoạch cụ thể. Dư luận Mỹ nhìn chung đánh giá Tổng thống Trump.
Đã cơ bản làm tròn vai trò của mình trong chuyến công du đầu tiên tới châu Á kể từ khi nhậm chức.
Vốn được coi là thử thách ngoại giao không mấy dễ dàng đối với ông.
Trước tình hình căng thẳng chính trị tại Zimbabwe.
Sau khi quân đội đã tiến hành phong tỏa nhiều tuyến đường tại thủ đô của nước này.
Đồng thời tạm giữ Tổng thống Robert Mugabe. Các nước trong khu vực cũng như trên toàn thế giới.
Đã lên tiếng kêu gọi các bên liên quan đối thoại nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng.
Liên minh châu Phi cho biết một phái đoàn của Cộng đồng Phát triển Nam Phi gồm 15 nước đã có mặt.
Tại thủ đô Harare của Zimbabwe trong một nỗ lực giúp hạ nhiệt căng thẳng.
Phái đoàn này sẽ tiếp xúc với Tổng thống Mugabe.
Và giới chức quốc phòng nước này.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio kêu gọi các phe phái tại Zimbabwe kiềm chế.
Đồng thời nhấn mạnh cần phải giải quyết những bất đồng chính trị thông qua đối thoại.
Trong khi đó, cả EU, Anh và Trung Quốc cũng như các nước trong khu vực như Nigeria.
Zambia, Namibia đã kêu gọi các bên ở Zimbabwe kiềm chế, tránh bạo lực và tôn trọng hiến pháp.
Cho tới thời điểm này, quân đội Zimbabwe đã kiểm soát toàn bộ các cơ quan nhà nước.
Và các phương tiện truyền thông ở nước này.
Cầm quyền Zanu PF đã bác bỏ thông tin đây là một cuộc đảo chính quân sự.
Thay vào đó, gọi việc quân đội chiếm quyền kiểm soát là động thái chuyển tiếp không đổ máu.
Sứ mệnh điều tra chung giữa Liên Hợp Quốc và Tổ chức Cấm Vũ khí Hóa học.
Về cáo buộc sử dụng chất độc thần kinh sarin tại Syri sẽ kết thúc vào đêm nay ngày 16 tháng 11.
Hai nước Mỹ và Nga đồng thời kêu gọi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc bỏ phiếu.
Về dự thảo nghị quyết gia hạn sứ mệnh này.
Trong khi hai bên không thể thu hẹp bất đồng quan điểm.
Trong vấn đề này.
Dự thảo nghị quyết sẽ cần 9 phiếu thuận và không bị phủ quyết.
Bởi một trong năm thành viên thường trực của Hội đồng Bảo an là Mỹ, Pháp, Nga, Anh hoặc Trung Quốc để được thông qua.
Nga đã phủ quyết 9 nghị quyết về Syri kể từ khi xung đột nổ ra năm 2011.
Trong đó có yêu cầu của Mỹ nối lại cơ chế điều tra chung.
Đối với cuộc tấn công bằng chất độc sarin của chính phủ Syri.
Các nhà ngoại giao của Liên Hợp Quốc cho rằng Nga sẽ bỏ phiếu phủ quyết.
Dự thảo do Mỹ soạn thảo.
Trong dự thảo nghị quyết đệ trình lên Hội đồng Bảo an.
Moscow đề nghị bỏ sang một bên báo cáo trước đó của cơ chế điều tra chung Liên Hợp Quốc.
Về vũ khí hóa học tại Syri và tiến hành một cuộc điều tra khác toàn diện có chất lượng hơn.
Trong số các thành viên của Hội đồng Bảo an, Pháp và Anh ủng hộ báo cáo của cơ chế điều tra chung.
Trong khi Trung Quốc kêu gọi các bên sớm đạt đồng thuận trong vấn đề này.
Cả Mỹ và Nga đều đang thúc đẩy riêng rẽ các dự thảo về việc kéo dài thời gian hoạt động.
Của cơ chế điều tra chung. Nga mong muốn gia hạn thêm 6 tháng thời gian hoạt động của cơ quan này.
Trong khi Washington đề xuất kéo dài thêm 18 tháng.
Thưa quý vị, Ủy ban châu EC cho biết 16 nước thành viên cam kết đón tiếp khoảng 34.400 người tị nạn.
Trực tiếp từ các nước châu Phi và Trung Đông, nhất là từ Libya và Nigeria.
Với mục tiêu đưa ra một giải pháp an toàn và hợp pháp cho những người tị nạn qua ngả Địa Trung Hải.
Thông báo về việc tiếp nhận 34.400.
Người tị nạn được đưa ra sau khi Cao ủy Liên Hợp Quốc về quyền con người.
Zeid Ra'ad Al Hussein chỉ trích nặng nề về chính sách hợp tác của EU với Libya.
Ông lên án sự xuống cấp của các điều kiện cầm giữ người di cư tại Libya.
Và cho rằng chính sách hiện nay của EU là không nhân đạo khi giúp đỡ lực lượng biên phòng Libya.
Bắt và trục xuất người di cư.
Phía EU đã ghi nhận những nhận xét của Cao ủy Liên Hợp Quốc và lấy làm tiếc về điều này.
Tuy nhiên, một số vùng của Libya vẫn diễn ra tình trạng buôn bán người.
Mà không có sự kiểm soát nào.
Đây không chỉ là trách nhiệm của EU mà của toàn thế giới.
Về chương trình phân bổ hạn ngạch tiếp nhận người di cư tại Hy Lạp và Italia từ 2 năm qua.
Hơn 31.500 người đã được tái bố trí trong EU.
Hiện vẫn còn 750 người đủ điều kiện tại Hy Lạp và 3.100 người tại Italia cần được tái bố trí.
Ba nước Cộng hòa Séc, Ba Lan, Hungary hiện vẫn từ chối đón tiếp người tị nạn trong khuôn khổ chương trình.
Mặc dù EC đã đưa ra các thủ tục.

Tuyến đường cao tốc đầu tiên tại Canada dẫn tới Bắc Cực vừa chính thức đi vào hoạt động.
Tuyến đường này sẽ được kỳ vọng sẽ giúp hiện thực hóa chủ trương của chính phủ Canada.
Khuyến khích phát triển kinh tế xã hội tại khu vực lạnh giá này.
Được khởi công từ năm 2009 với tổng chiều dài 145 km và 8 cầu kết nối.
Đường cao tốc Inuvik Tuktoyaktuk trở thành tuyến vận tải kiên cố đầu tiên.
Nối làng Tuktoyaktuk ở bên bờ Bắc Băng Dương với các khu vực phía nam của Canada.
Dự án này có tổng số vốn đầu tư lên tới 235 triệu đô la Mỹ và được chính phủ Canada đề xuất.
Từ những năm 60 của thế kỷ trước nhằm thúc đẩy phát triển khu vực Bắc Cực.
Đồng thời giúp nước này củng cố chủ quyền tại đây.
Việc tuyến đường này đi vào hoạt động sẽ chấm dứt sự phụ thuộc vào tuyến vận tải trên băng.
Vốn được hình thành tự nhiên vào mùa đông, đồng thời giảm chi phí vận chuyển hàng hóa.
Tới các cộng đồng dân cư tại đây.
Do chi phí thấp hơn so với vận tải bằng đường hàng không.
Chính phủ Canada kỳ vọng tuyến đường cao tốc này sẽ giúp thúc đẩy phát triển du lịch.
Và tạo điều kiện cho việc khai thác các nguồn tài nguyên Bắc Cực.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.